Trước tình hình mưa lũ trên diện rộng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công điện gửi các đơn vị giáo dục và đào tạo trên các tỉnh, thành phố, khu vực ven biển từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi và khu vực Tây Nguyên về công tác chuẩn bị cho năm học mới.
Công điện yêu cầu các cơ sở giáo dục đào tạo khẩn trương tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, tình hình mưa lũ, chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời ứng phó khi có tình huống xảy ra.
Kiểm tra tình trạng các công trình trường lớp học, lên phương án bảo đảm an toàn cơ sở vật chất, thiết bị dạy học, tài liệu thư viện, hồ sơ giấy tờ.
Đặc biệt, công điện của Bộ Giáo dục Đào tạo nêu rõ, giám đốc, hiệu trưởng các cơ sở giáo dục chỉ đạo lên phương án vệ sinh trường lớp, khắc phục hậu quả, chuẩn bị điều kiện cơ sở vật chất trường lớp cho khai giảng năm học mới, xem xét lùi ngày khai giảng nếu chưa an toàn.